Cầm đầu. Tại các nơi khám xét, cơ quan công an thu giữ nhiều điện thoại, máy tính, 400 triệu đồng tiền mặt cùng gần 4.000 trang tài liệu thể hiện số tiền đánh bạc gần 1 triệu đô la Mỹ.
Ngoài Linh, đường dây này còn có sự tham gia của nhiều đối tượng khác, đa số đều có tiền án tiền sự với nhiệm vụ ghi cá độ và tổ chức đi thu tiền nợ.
Tại hiện trường, lực lượng công an còn phát hiện các đối tượng cất giấu nhiều vũ khí nguy hiểm như súng, lựu đạn, kiếm, mã tấu.
Ngoài Hồ Văn Linh, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã khởi tố bắt tạm giam đối với Nguyễn Văn Tú, 31 tuổi, Lê Anh Thịnh, 34 tuổi, Nguyễn Trung Đan, 39 tuổi, Lê Nguyên Đức, 28 tuổi để tiếp tục điều tra về hành vi tổ chức đánh bạc.
Hồ sơ của 5 bị can trong vụ án cưỡng đoạt tài sản xảy ra tại chợ Long Biên, Hà Nội đã được cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội hoàn tất kết luận điều tra và chuyển đến Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hà Nội đề nghị truy tố.
Năm bị can gồm Nguyễn Kim Hưng tức Hưng Kính sinh năm 1963, trú tại phố Hàng Đậu, phường Đồng Xuân, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội, tổ trưởng tổ bốc dỡ hàng hóa số 2 chợ Long Biên cùng 4 nhân viên tổ bốc dỡ số 2.
Từ đơn tố giác của vợ chồng chị Nghiêm Thúy Nga và anh Hoàng Anh Hà trú tại phường Phúc Xá, quận Ba Đình, Hà Nội về việc hộ kinh doanh của gia đình bị Nguyễn Kim Hưng và 4 nhân viên trong tổ bốc dỡ số 2 có hành vi cưỡng đoạt tài sản của gia đình với tổng số tiền trên 1 tỷ đồng.
Cơ quan công an xác định từ ngày 14 tháng 3 năm 2018 đến ngày 1 tháng 9 năm 2018, lợi dụng công việc của mình và sử dụng nhiều thủ đoạn, năm đối tượng trên đã chiếm đoạt hơn 28 triệu đồng của chị Nga, anh Hà.
Trong đó Hưng là đối tượng chủ mưu cầm đầu. Còn về việc gia đình chị Nga tố cáo bị Hưng chiếm đoạt hơn 1 tỷ đồng thì hiện không đủ căn cứ truy cứu trách nhiệm hình sự đối với Hưng về số tiền chiếm đoạt nói trên.
Cơ quan điều tra đã tách tài liệu để điều tra làm rõ xử lý sau.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa có công văn yêu cầu các đơn vị kiểm điểm trách nhiệm trong vụ cháy làm 8 người tử vong tại phường Trung Văn, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội vào ngày 12 tháng 4.
Theo đó, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu Công an thành phố, Ủy ban nhân dân quận Nam Từ Liêm, Ủy ban nhân dân phường Trung Văn nghiêm túc kiểm điểm trách nhiệm trong vụ cháy kinh hoàng tại phường Trung Văn.
Các đơn vị này cần báo cáo Thường trực Thành ủy, Ban Thường vụ Thành ủy và Ủy ban nhân dân thành phố trước ngày 30 tháng 5.
Mặt khác, khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ cháy nghiêm trọng nói trên, xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân có vi phạm theo quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Bên cạnh đó, Hà Nội cũng yêu cầu Công an thành phố chỉ đạo các đơn vị thuộc lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tại các quận, huyện, thị xã tích cực tham mưu các cấp ủy Đảng, chính quyền, mặt trận Tổ quốc, các đoàn thể chính trị xã hội và nhân dân trên địa bàn.
Nghiêm túc, quyết liệt thực hiện chỉ thị số 24 ngày 31 tháng 10 năm 2018 của Thành ủy Hà Nội về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Vâng, như quý vị cũng đã thấy, khi đối tượng nghiện sử dụng ma túy thường gây ra ảo giác và dẫn đến những hành vi nguy hiểm cho xã hội như giết người, gây thương tích.
Nhưng ít ai biết rằng với những loại ma túy mới, nếu người sử dụng trong một thời gian dài thì còn gây ra tình trạng ngộ độc và nguy hiểm đến tính mạng.
Thực tế cho thấy là thời gian gần đây thì Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai thường xuyên tiếp nhận bệnh nhân ngộ độc ma túy đến cấp cứu với nhiều loại ma túy phức tạp.
Bên cạnh đó thì còn có bệnh nhân được chẩn đoán là ngộ độc cocaine, một loại ma túy phổ biến ở vùng Nam Mỹ và châu Mỹ.
Khi bị ngộ độc thì các đối tượng có biểu hiện như thế nào? Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự sau đây.
Bệnh nhân này được người dân đưa đến trung tâm chống độc trong tình trạng bất tỉnh hôn mê.
Qua các xét nghiệm cho thấy bệnh nhân dương tính với các chất ma túy có trong cỏ Mỹ. Đa phần các trường hợp đều không công nhận đã sử dụng chất ma túy.
Đi ở nhà ra hút điếu thuốc lào, đi uống chén trà đá, trà nóng á. Hút điếu thuốc lào vào thì bắt đầu người nó cứ hút đến đâu cái là bắt đầu.
Người nó cứ quay quay quay quay, đầu óc nó không còn thấy cảm giác gì nữa. Thì lúc mở mắt.
trung bình mỗi ngày trung tâm chống độc bạch mai đã đưa ra bệnh nhân ngộ độc
Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai tiếp nhận từ 4 đến 5 trường hợp cấp cứu sau khi sử dụng các loại ma túy.
Tất cả đều trong tình trạng kích thích, vật vã, co giật, hôn mê, suy tim, suy tủy, tổn thương não và thậm chí là tử vong.
Có những trường hợp mà chúng tôi phối hợp rất phải thực sự phải tích cực với các chuyên ngành.
Ví dụ bản thân là hồi sức cấp cứu ngay tại chỗ đây, giải độc tại chỗ đây.
Nhưng đồng thời phải phối hợp với chuyên ngành tim mạch để đánh giá, để làm sao đánh giá tim rồi can thiệp cấp cứu kịp thời.
Thế và để mới có thể hy vọng giữ mạng sống cho bệnh nhân, và thực sự là rất là phức tạp, rất là vất vả.
Trong khi đó, các loại ma túy mới có hàng trăm chất khác nhau, thay đổi liên tục nên các xét nghiệm chẩn đoán không chạy theo kịp.
Có những bệnh nhân ngộ độc nặng kèm ảo giác nhưng xét nghiệm âm tính với ma túy.
Mỗi nhóm ma túy thì có rất nhiều chất.
Đấy, ví dụ như là nhóm ma túy dạng amphetamine, ma túy đá hay là ecstasy thì có ít nhất thì có vài chất mà phổ biến hiện nay rồi.
Thế còn trong đó thì cỏ Mỹ thì có hàng trăm chất, rất là phức tạp.
Các bệnh nhân hiện nay thì đến viện với cái độ tuổi rất là khác nhau, nhưng phổ biến là người trẻ, phần lớn là trẻ và tuổi đang đi học.
Nếu chúng ta không thực hiện nghiêm túc vấn đề kiểm soát và giám sát và xử lý thì thực sự vấn đề còn ngày càng phức tạp.
Các bác sĩ khuyến cáo ngày càng có quá nhiều loại ma túy mới xuất hiện, núp bóng dưới nhiều loại thuốc, trò chơi mà không dễ nhận biết.
Hiện nay ở Việt Nam chưa có phác đồ cụ thể để điều trị các chứng bệnh do ma túy tổng hợp gây ra.
Đăng tải bài viết có nội dung sai sự thật trên mạng xã hội Facebook, Trần Thị Huyền Trang trú tại xã Quy Kỳ, huyện Định Hóa của tỉnh Thái Nguyên đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thái Nguyên triệu tập để làm rõ.
Khoảng 8 giờ cùng ngày thì Trang đăng nhập vào tài khoản Facebook của mình thì thấy bài viết của một người khác có nội dung.
Công an tỉnh Điện Biên bắt tạm giam thiếu úy công an hình sự tỉnh Thái Nguyên để điều tra kẻ chủ mưu trong vụ án bắt cóc và sát hại nữ sinh giao gà gây chấn động Điện Biên chiều 30 Tết.
Trang đã sao chép toàn bộ nội dung bài viết và đăng tải công khai trên trang Facebook của mình. Qua.

Chiếc áo dài. Trong đó có chiếc áo dài của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân mặc tại buổi tuyên thệ nhậm chức.
Và trong chuyến thăm mới đây tại Bảo tàng Phụ nữ Nam Bộ vào ngày 4 tháng 5.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân yêu cầu cần đầu tư mở rộng hoạt động bảo tàng hơn nữa để thu hút khách tham quan.
Muốn để các bảo tàng trở thành điểm đến hấp dẫn của du lịch.
Thì phải đòi hỏi là sự phối kết hợp giữa Sở Văn hóa, Sở Du lịch.
Các bảo tàng và các công ty lữ hành được chặt chẽ hơn.
Phải xây dựng cái kế hoạch liên tịch để mà đưa khách đến tham quan các bảo tàng.
Tập trung vào đầu tư để đổi mới, nâng cao chất lượng hoạt động cái điểm đến đó.
Tức là bảo tàng đó.
Thì ngoài cái đổi mới trưng bày, cái nội dung trưng bày ra.
Thì còn phải tổ chức các cái hoạt động dịch vụ để phục vụ khách du lịch.
Đáp ứng yêu cầu tốt cho phục vụ du lịch.
Trước tiên, bên cạnh việc bảo tàng là điểm đến cần thiết.
Là nơi giáo dục truyền thống, lịch sử cho người dân, đặc biệt là đối với thế hệ trẻ.
Thì việc thường xuyên đầu tư sáng tạo đổi mới bảo tàng.
Các ngành chức năng cần đưa bảo tàng vào các hoạt động, đặc biệt là ngành du lịch.
Cần tạo cho bảo tàng thật sự là một điểm đến tham quan bổ ích.
Lý tưởng cho du khách trong nước và quốc tế khi đến thành phố Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị, Đàm Vĩnh Hưng cho đến nay vẫn là cái tên nghệ sĩ luôn gây tranh cãi trong giới giải trí.
Vì vậy mới đây khi ca sĩ này chuẩn bị phát hành phim điện ảnh về cuộc đời chính mình.
Tiếp tục dấy lên tranh luận, liệu còn gì để trông chờ khi gần như mọi chi tiết về Đàm Vĩnh Hưng đã được tiết lộ với công chúng?
Trong buổi giới thiệu video ca nhạc mới nhất Vợ Tương Lai.
Sự quan tâm của dư luận không chỉ dừng lại ở số tiền đầu tư khủng hay cảnh quay lạ mắt.
Câu hỏi phần lớn tập trung khi Đàm Vĩnh Hưng công bố về kế hoạch đầu tư phim điện ảnh đầu tay về chính mình.
Công chúng vẫn luôn tò mò về góc khuất những tâm tư chưa tỏ của nghệ sĩ thành danh.
Tuy nhiên, với nhân vật hay vạ miệng và luôn ở dưới tâm điểm tranh cãi của dư luận.
Đã xuất hiện với nhiều bài phỏng vấn, khán giả đặt ngay câu hỏi còn gì hấp dẫn cần phải biết trong bộ phim về Đàm Vĩnh Hưng.
Tới giờ phút này là Hưng có hai kịch bản.
Một là cuộc đời của Hưng, hai là một kịch bản cái idea do Hưng nghĩ ra hoàn toàn 100%.
Cả cái ekip này nó đang bỏ phiếu cho cái sản phẩm nào, chứ một cái rất là thị trường, một cái rất là giải trí và hốt tiền.
Khẳng định luôn Hưng đã làm một cái gì là chắc chắn nó sẽ được đong đo đếm rất là kỹ.
Thì mọi người vẫn bỏ phiếu cho cái bộ phim Cuộc đời của Đàm Vĩnh Hưng trước.
Và Hưng tin là không một người nào sản xuất cái phim nào để cạnh tranh với một người nào khác hết.
Họ chỉ thỏa mãn được cái mục đích của họ.
Tại vì mọi người nói là đụng tới đầm thương cả một cuộc đời phải nó rất là chi tiết và kỹ lưỡng.
Mình không có hư cấu một cách quá đáng.
Cái gì nó anh cũng thích dựa trên sự thật.
Mặc dù là những nhân vật trong đó còn sống còn rất nhiều.
Mình cũng không ngại.
Để có thể.
Show ra những cái gì thật nhất trong cuộc đời mình đã từng đi qua.
Là thật sự không có phải muốn là cái gì đó to tát hay là mình là vĩ nhân.
Hưng muốn có những người mà họ gặp khó khăn hay là rơi vào đường cùng.
Những người đã từng không biết mình định hướng ra sao.
Thì họ có thể bắt đầu từ cái niềm tin đó.
Có nhiều khi mình xem một cuốn phim, nghe bài hát xong mình thấy tâm hồn mình nó khác liền.
Mình có một sức sống khác.
Những điều đó những người đã từng trải qua mới cảm nhận được.
Chứ còn nói nghe sáo rỗng lắm.
Không? Có một cái phim thôi nó ảnh hưởng mình liền.
Làm cho mình phải khác đi.
Hoặc là một câu nói hay một cái lời hát hay một cái gương của ai đó.
Thì nó khiến mình người khác.
Thì Hưng muốn cho những người bạn trẻ, những người mà thiếu ý chí.
Hoặc là không có được ý chí hoặc biết dựa vào đâu.
Và có thể thấy rằng là đi lên từ số 0.
Bộ phim dự kiến sẽ tổ chức casting trong nửa cuối năm 2022.
Để tìm ra diễn viên vào vai Đàm Vĩnh Hưng trong năm giai đoạn cuộc đời.
Ekip sẽ bấm máy vào cuối năm nay để có thể phát hành vào năm.
2020. Sáng Phương Nam xin được tạm dừng tại đây.
Quang Huy xin mời quý vị cùng quay trở lại Hà Nội.
Tiếp tục với những thông tin khác trong bản tin an ninh ngày mới.
Vâng, xin được cảm ơn biên tập viên Quang Huy về những thông tin đáng chú ý vừa rồi.
Vâng, chương trình An ninh ngày mới xin được tiếp tục với tiểu mục Sống khỏe mỗi ngày.
Vâng, trong phần tin chính thì chúng ta cũng đã nhắc tới chất bảo quản thực phẩm.
Vậy thì theo chị Hương.
Chất bảo quản thực phẩm thì nó nhằm tác dụng gì ạ?
Theo tôi nghĩ thì chất bảo quản được cho vào thực phẩm thì nhằm cái mục đích đó là.
Ngăn ngừa hay là làm chậm cái sự thối rữa.
Sự hư hỏng của thực phẩm do vi sinh vật gây ra.
Hay là nói cách khác là cũng là một cái sự kéo dài thời gian sử dụng.
Giúp cho hương vị của thực phẩm không bị thay đổi trong một cái quãng thời gian nhất định.
Nếu như với những chia sẻ của chị như vậy thì chúng ta có thể khẳng định rằng là.
Chất bảo quản thực phẩm là tốt và không gây hại đối với sức khỏe của người tiêu dùng?
Tôi nghĩ là đúng là như vậy.
Thế nhưng mà tất nhiên là nó phải ở trong một cái quy định cho phép.
Một cái mức giới hạn nào đấy chứ cái gì quá thì cũng không tốt phải không ạ?
Vâng, tôi cũng xin được cung cấp thêm đó là chị hiểu rất đúng về chất bảo quản thực phẩm.
Và có thể thấy rằng là chất bảo quản thường được sử dụng là chất bảo quản tự nhiên.
Và chất bảo quản nhân tạo.
Tuy nhiên thì người tiêu dùng hiện nay mỗi khi nghe thấy ba từ chất bảo quản.
Thì nghĩ ngay tới những tác hại mà nó gây ra.
Vậy sử dụng chất bảo quản như thế nào là an toàn?
Và chất bảo quản thì có thực sự gây ra những tác hại đối với sức khỏe của con người?
Mời quý vị cùng đến với những thông tin ngay sau đây.
Đây là chất tẩy đường nằm trong nhóm chất giữ màu, bảo quản trong thực phẩm.
Mặt khác, chất tẩy đường phát huy công dụng duy trì độ tươi ngon của sản phẩm như thịt, cá.
Hay thậm chí hô biến thực phẩm hư thối thành tươi ngon để che mắt người tiêu dùng.
Để chứng minh sự thần kỳ của chất tẩy đường.
Chúng tôi tiến hành một thí nghiệm.
Đây là hai miếng thịt khoảng 300 gram để trong bọc ni lông.
Cho ra ngoài nắng khoảng một ngày, thịt ôi thiu.
Sau đó dùng một muỗng tẩy đường, hòa vào nước sau 10 phút, cho ra miếng thịt như thế này.
Quy định được sử dụng trong thực phẩm thường hay nó rất đắt.
Bởi vì nó phải loại hết tất cả các chất độc đi. Cùng một cái hóa chất.
Ví dụ như dùng sulfit để mà tẩy đường chẳng hạn, hoặc là dithionite để tẩy đường chẳng hạn. Thì.
Nếu như những cái loại đó đấy mà là cái loại quy định là dùng cho thực phẩm.
Thì cái độ tinh khiết nó rất là cao, nó không chứa chất độc.
Nhưng mà cái loại mà dùng cho công nghiệp, ví dụ để tẩy gỗ, tẩy giấy thì là gì?
Thì là cái độ tinh khiết của nó kém và cái tạp chất của nó ở trong đó rất là nhiều.
Và thậm chí là có cả những tạp chất mà nó có khả năng gây độc cho con người.
Chất bảo quản là các hóa chất tự nhiên hay tổng hợp.
Được thêm vào sản phẩm như thực phẩm, dược phẩm, sơn, các mẫu phẩm sinh học.
Để ngăn ngừa hoặc làm chậm lại sự thối rữa, hư hỏng gây ra bởi sự phát triển của các vi sinh vật.
Khi mà anh sử dụng những cái yếu tố về kỹ thuật mà không đủ sức khả năng, sức để tiêu diệt vi sinh vật toàn bộ.
Thì anh buộc lòng phải sử dụng một số cái chất phụ trợ để cho tiêu diệt nốt.
Cái vi sinh vật đó.
Các nhà quản lý sức khỏe người ta không khuyến cáo rằng nên dùng.
Mà chỉ còn nếu anh dùng thì được phép.
Nhưng mà khuyến cáo cố gắng không nên dùng.
Bởi vì rằng là họ dùng tới mức thấp nhất, càng thấp càng tốt.
Tuy nhiên, trong nhóm chất bảo quản.
Một số chất phụ gia gây cho nhiều người lầm tưởng là chất độc, nguy hiểm đến tính mạng.
Ví dụ như chất axit benzoic và benzoat.
Được sử dụng trong những thực phẩm.
Như rau, củ, quả.
Chế biến gia vị như tương, nước quả.
Để bảo quản khi mà quá trình thu hoạch và chế biến không đảm bảo.
Khiến vi khuẩn xâm nhập.
Trong thực tế sản xuất người ta không dùng benzoic.
Người ta dùng benzoat chứ người ta không dùng benzoic.
Tức là benzoic là một axit khó tan trong nước.
Mặc dù là cái cơ chế hoạt động của nó chủ yếu.
Tiêu diệt vi sinh vật là benzoic.
Nhưng nó lại rất khó tan trong nước.
Vậy cho nên là các.
Các nhà sản xuất người ta đã sản xuất ra dưới dạng muối.
Tức là người ta cho axit benzoic kết hợp với natri.
Hoặc kết hợp với kali, hoặc kết hợp với canxi.
Thì ba cái nhóm muối này là đều ở trạng thái tinh thể.
Benzoat và benzoic có thể sử dụng trong nhiều sản phẩm thực phẩm khác nhau.
Bởi vì nó chỉ có mục đích tức là chống cái nấm mốc và nấm men thôi.
Vì vậy cho nên là người ta có thể sử dụng trong một số sản phẩm thực phẩm.
Theo thông tin được trích dẫn từ bài báo.
Đã có một số nghiên cứu của Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Và Tổ chức Nghiên cứu Ung thư Thế giới đã thừa nhận.
Nước ngọt có ga, gia vị, thực phẩm có chứa chất bảo quản được xem là có khả năng.
Việc sử dụng chất bảo quản trong công nghiệp thực phẩm.
Được Bộ Y tế quy định bằng văn bản.
Gây ung thư và một số bệnh mãn tính khác.
Một số các loại mà phụ gia khác ấy.
Thì có rất nhiều các cái chất mà nitrat, nitrit.
Nitrat, nitrit người ta đã nói rất nhiều trong cái việc dưa muối.
Thì có rất nhiều nitrat, nitrit.
Và cái đó có thể.
Gây ung thư.
Benzen, đúng không ạ?
Thì cũng có thể gây ung thư.
Và người ta có thể thực nghiệm gây ung thư trên chuột từ benzen.
Nhưng không có ai dám thực nghiệm.
Cái đó có thể gây ung thư trên người.
Điều ấy là một điều được khuyến cáo.
Chưa có một cái bằng chứng khoa học một cách cụ thể. Về sử dụng cái.
Chất bảo quản trong thực phẩm.
Thì là nếu như chúng ta sử dụng.
Như tôi cũng đã có trao đổi trước.
Là cái không có chất nào có độc.
Và cái chất nào cũng thải độc.
Chúng ta không sử dụng đúng liều lượng.
Khi sử dụng trong các cái phụ gia thực phẩm mà đúng liều lượng.
Theo các khuyến cáo của các cơ quan chức năng.
Thì các chất đấy cũng nằm trong ngưỡng an toàn.
Việc sử dụng chất bảo quản trong công nghiệp thực phẩm.
Được Bộ Y tế quy định bằng văn bản.
Thực tế, một số nhóm chất axit benzoic và chất tẩy đường.
Được đưa ra kiểm định.
Tuy nhiên, vẫn tương đối an toàn với con người.
Đây cũng được xem là lý do các chất này trong nhóm chất bảo quản.
Đều có mặt trong danh sách của Ủy ban Tiêu chuẩn Thực phẩm Quốc tế.
Với hàm lượng cho phép tùy sản phẩm.
Như vậy là sau khi theo dõi những thông tin vừa rồi.
Thì có thể thấy rằng là chất bảo quản thì hoàn toàn.
Chưa được chứng minh là có khả năng gây ung thư.
Vì vậy mà người tiêu dùng thì hoàn toàn có thể yên tâm sử dụng.
Vâng, tuy nhiên để không gây ra những tác hại đối với sức khỏe.
Thì khi sử dụng chất bảo quản.
Cần tuân theo những nguyên tắc ngay sau đây.
Bộ Y tế nước ta cũng đã công bố danh sách
Chất hóa học bảo quản thực phẩm.
Được phép dùng trong bảo quản thực phẩm.
Như vậy, danh mục hóa chất và cách thức.
Liều lượng dùng trong khâu bảo quản thực phẩm.
Đều được pháp chế hóa trên quy mô quốc tế và quốc gia.
Chỉ nhằm một mục đích bảo vệ sức khỏe người tiêu dùng.
Để tích trữ và bảo quản thực phẩm dài ngày.
Mà vẫn giữ được độ tươi ngon và hương vị.
Cần lưu ý những phương pháp sau.
Đông lạnh là.
Phương pháp bảo quản thực phẩm phổ biến.
Không những trong các gia đình mà còn trong các nhà hàng.
Cơ sở sản xuất thực phẩm.
Phương pháp hút chân không dùng để đóng gói các thực phẩm.
Trong một môi trường chân không.
Thường là trong một túi kín hoặc trong chai.
Đóng hộp rau củ hay canh trong hộp.
Hoặc lọ tiệt trùng có khả năng làm suy yếu vi khuẩn.
Như là một hình thức khử trùng.
Một trong những phương pháp bảo quản thực phẩm lâu đời.
Nhất.
Là bằng cách sấy khô.
Làm giảm hoạt động của nước đủ để trì hoãn.
Hoặc ngăn chặn sự phát triển của vi khuẩn.